Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang rất phức tạp, số lượng người bị cách ly ngày càng tăng.
Bệnh viện Công an tp Hà Nội đang là một trong những đơn vị nỗ lực gồng mình chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, ẩn sau trong cuộc chiến này phải kể đến những người phụ nữ lặng thầm.
Cung cấp những suất cơm hàng ngày tại khu cách ly.
Đằng sau những bữa ăn ấm lòng, ngon miệng, đầy đủ chất dinh dưỡng của các cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt là bệnh nhân cách ly tại Bệnh viện Công an tp Hà Nội là sự cống hiến tận tụy của những người đứng bếp.
30 phút chiều tại khu bếp của Bệnh viện Công an thành phố là giờ làm việc bận rộn nhất của những người phụ nữ làm nghề đứng bếp.
Gần một tháng nay, các chị em trong nhà bếp được giao nhiệm vụ nấu thêm gần trăm suất ăn cho những bệnh nhân khu cách ly.
Từ ngày mùng 9 thì là có dịch Covid đấy thì là chị em chúng tôi thì lại phục vụ thêm cái bệnh nhân, là lúc đấy là khoảng gần trăm người. Thì tuy công việc vất vả nhưng mà trách nhiệm của các chị em thì cũng nâng lên trách nhiệm rất là cao.
Hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Hàng ngày thì cứ đưa cơm sang giao cho các y tá ở dưới.
Các y tá thì mang cơm lên, mặc bảo hộ mang lên.
Đấy là một kỷ niệm từ bé đến lớn bây giờ mới gặp cái trường hợp như thế này.
Mỗi ngày thực đơn ở đây ba bữa đều được thay đổi linh hoạt.
Thực phẩm tươi ngon, đầy đủ dinh dưỡng và an toàn vệ sinh.
Bảo đảm cho những suất cơm tới tay những bệnh nhân cách ly được ngon và nóng hổi nhất.
Hàng ngày vào các khung giờ cố định, các chị sẽ phân công nhau vận chuyển các suất cơm bằng xe đẩy lên sảnh bệnh viện.
Sau đó các cán bộ y tế sẽ có trách nhiệm đưa tận tay những suất ăn này.
Em thấy đồ ăn ở đây rất là ngon ạ.
Vì là mỗi ngày đổi một món khác nhau nên là em cảm thấy là cơ thể mình được cung cấp đầy đủ các chất dinh dưỡng ấy chị.
Các chị em đây đi làm là rất sớm.
Có nhiều người nhà xa đi là rất là sớm.
Vất vả.
Nhiều người còn có gia đình đi thì từ sáng sớm đến tối mịt mới về.
Thì công việc cũng tuy vất vả nhưng mà chị em cũng khắc phục vì công việc thì các chị em vẫn đảm nhiệm tốt nhiệm vụ được giao.
Những suất cơm được chuẩn bị bởi các chị em tại khu bếp bệnh viện Công an phục vụ bệnh nhân cách ly trong những ngày này.
Có ý nghĩa không chỉ với từng người cách ly mà còn mang ý nghĩa lớn với cộng đồng.
Họ là đại diện cho những tập thể đang ngày ngày chấp nhận hy sinh.
Và lui về phía sau để cống hiến, góp phần đẩy lùi dịch bệnh.